Nhưng nếu chỉ đơn thuần curcumin như tôi nói là curcumin thì phải nói cũng phải khi dùng nó, dùng đơn thuần thì phải rất là thận trọng.
Tôi khuyên bạn là coi như là nên dùng cái việc này, đừng tự dùng mà nên dùng bằng một chuyên gia của mình.
Nên đi khám bác sĩ chuyên ngành về Tây y có bác sĩ Tây y, y học hiện đại chuyên ngành tiêu hóa, y học cổ truyền chúng tôi cũng có bác sĩ chuyên ngành y học cổ truyền.
Sẽ giúp cho bạn cái việc này thì lựa chọn nó phù hợp cho cái thuốc cho bạn.
Dạ vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Đỗ Xuân Cảnh ạ.
Thưa Phó Giáo sư Vân Hồng ạ, bạn Trần Hải ở Hải Phòng, bạn lại muốn đặt câu hỏi cho chính sức khỏe của mẹ của mình.
Thưa bác sĩ, năm nay mẹ tôi năm nay là 70 tuổi, mắc rất nhiều bệnh tuổi già như là mỡ máu này, bị khớp này, bị dạ dày này, nhất là bệnh khớp và dạ dày thì liên tục bị tái phát.
Mỗi một khi.